Gửi lời chúc mừng năm mới đến Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Hưng Yên, Đại tướng Tô Lâm đánh giá cao và biểu dương những thành tựu mà cấp ủy, chính quyền và bà con nhân dân tỉnh nhà đã đạt được trong năm 2000.
Đặc biệt, việc triển khai các chính sách an sinh xã hội, chăm lo đời sống cho người dân, công tác đền ơn đáp nghĩa, tổ chức thăm hỏi tặng quà, hỗ trợ chăm lo người có công, người cao tuổi, người nghèo, bảo trợ xã hội và đối tượng có hoàn cảnh khó khăn được triển khai thiết thực, kịp thời, hiệu quả.
Công tác chăm lo cho người lao động trên địa bàn tỉnh được lãnh đạo tỉnh Hưng Yên quan tâm chỉ đạo và đạt nhiều kết quả quan trọng. Người dân, công nhân, người lao động vẫn còn khó khăn, xuất phát từ những.
đặc biệt việc triển khai các chính sách an sinh xã hội chăm lo đời sống cho người dân công tác đến ơn đáp nghĩa tổ chức thăm hỏi tặng quà hỗ trợ chăm lo người có công người cao tuổi người nghèo bảo trợ xã hội và đối tượng có hoàn cảnh khó khăn được triển khai thiết thực kịp thời hiệu quả

Cũng trong ngày hôm nay, Bộ trưởng Tô Lâm cùng đoàn công tác đã đến thăm, làm việc và chúc Tết cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Hưng Yên.
Gửi lời chúc sức khỏe và chúc mừng năm mới đến toàn thể cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Hưng Yên, Đại tướng Tô Lâm ghi nhận, biểu dương và chúc mừng những thành tích của cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Hưng Yên đã đạt được trong năm qua.
Đặc biệt, lực lượng công an tỉnh Hưng Yên đã làm tốt công tác bảo đảm an ninh trật tự, tạo tiền đề phát triển kinh tế xã hội, đóng góp tích cực vào những kết quả nổi bật đáng ghi nhận trong phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Hưng Yên.
Nhấn mạnh một số nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới, Đại tướng Tô Lâm đề nghị Công an tỉnh Hưng Yên cần tổ chức thực hiện nghiêm túc có hiệu quả nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương, bám sát các chương trình kế hoạch công tác, trước mắt triển khai có hiệu quả các đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm theo chỉ đạo của Bộ, tập trung làm tốt công tác bảo đảm an ninh trật tự và phòng chống tội phạm dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán.

Đại tướng Tô Lâm đề nghị cán bộ chiến sĩ trong lực lượng vũ trang tỉnh Hưng Yên tiếp tục phát huy những kết quả, thành tích đã đạt được, phối hợp với lực lượng công an giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, quan tâm chăm lo đời sống vật chất, tinh thần cho cán bộ chiến sĩ trong dịp Tết Nguyên đán.
Nhân dịp chuẩn bị bước sang năm mới, Bộ trưởng Bộ Công an gửi những lời chúc tốt đẹp nhất đến cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang tỉnh Hưng Yên một năm mới thành công, nhiều thắng lợi mới. Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức buổi làm việc với Hội Luật gia Việt Nam nhằm đánh giá tình hình tổ chức và hoạt động của Chi hội Luật gia Bộ Công an trong thời gian qua, đồng thời tăng cường quan hệ phối hợp giữa Bộ Công an với Hội Luật gia trong việc xây dựng chính sách pháp luật, phổ biến giáo dục pháp luật, hợp tác quốc tế trong lĩnh vực pháp luật. Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi làm việc. Cùng dự có đồng chí Nguyễn Văn Quyền, Bí thư Đảng đoàn, Chủ tịch Hội Luật gia Việt.
Tại buổi làm việc, các đại biểu đã nghe báo cáo kết quả tình hình.
Tổ chức và hoạt động của Chi hội Luật gia Bộ Công an trong thời gian qua, phương hướng nhiệm vụ thời gian tới. Đồng thời, nghe đại diện một số tổ hội luật gia trình bày tham luận về thực trạng và giải pháp nâng cao hiệu quả, phát huy vai trò của tổ hội trong công tác quản lý hành chính về trật tự xã hội, xây dựng triển khai thi hành pháp luật về thi hành án phạt tù, quyết định đưa vào cơ sở bắt buộc trường giáo dưỡng, phổ biến giáo dục tư vấn pháp luật cho người chấp hành xong án phạt tù tái hòa nhập cộng đồng.
Nhằm tăng cường quan hệ phối hợp giữa hai bên trong thời gian tới, tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng và đồng chí Nguyễn Văn Quyền đã ký chương trình phối hợp giữa Bộ Công an và Hội Luật gia Việt Nam.
Trung tướng Lê Quốc Hùng tin tưởng đây sẽ là cơ sở quan trọng để hai bên đồng hành phối hợp chặt chẽ hơn nữa, đặc biệt trong việc trợ giúp pháp lý, bồi dưỡng, tập huấn, nâng cao năng lực nghiên cứu khoa học và hợp tác quốc tế trong lĩnh vực pháp luật.
Đồng chí Thứ trưởng cũng mong muốn Chi hội Luật gia Bộ Công an tiếp tục xác định đúng phương hướng, mục tiêu, tôn chỉ của hội, đóng góp ngày càng nhiều vào sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, xây dựng nhà nước pháp quyền Việt Nam xã hội chủ nghĩa trong tình hình mới.
Cũng trong sáng nay, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương do đồng chí Trung tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã đến dâng hương tại khu di tích lịch sử Nha Công an Trung ương thuộc xã Minh Thanh, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Đoàn công tác đã bày tỏ lòng thành kính và biết ơn vô hạn đối với công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh và các anh hùng liệt sĩ công an nhân dân đã hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Nguyện tiếp tục phát huy truyền thống anh hùng vẻ vang, đoàn kết thống nhất, xây dựng lực lượng công an nhân dân thực sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước.
Và nhân dân tin tưởng giao phó.
Nhân dịp này, đoàn công tác đã đến thăm và tặng quà 5 gia đình chính sách trên địa bàn huyện Sơn Dương.
Thưa quý vị, với mục tiêu tổ chức nhiều hoạt động có ý nghĩa thiết thực, nhất là công tác chăm lo cho người lao động, đoàn viên có hoàn cảnh khó khăn, Công đoàn Công an thành phố Hà Nội đã tổ chức chương trình Vui xuân đón Tết với chủ đề Tết sum vầy, xuân chia sẻ.
Đây là sự kiện được tổ chức nhân dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn và là một trong những hoạt động nằm trong kế hoạch chăm lo Tết cho đoàn viên người lao động của Công đoàn Công an thành phố Hà Nội.
Các gian hàng tham gia hội chợ với chủ đề Tết sum vầy, Xuân chia sẻ. Mặc cho thời tiết giá rét, hàng nghìn công đoàn viên công đoàn đã tích cực tham gia chương trình.
Năm nay thì mặc dù tiết trời rất là lạnh nhưng mà các gian hàng, các quận huyện tham gia rất là háo hức.
Bọn tôi trang trí ở đây ấy, phải đến.
Đến 2 giờ sáng mới về. Nhưng mà không khí với cả cái sự nhiệt huyết của mọi người rất là vui vì được sự quan tâm của Công đoàn Công an thành phố để các quận huyện có thể giới thiệu đến các sản phẩm của quận huyện mình ấy.
Chương trình có sự tham gia của đại diện 30 đơn vị công an quận, huyện, thị xã và 6 gian hàng các đơn vị phòng ban thuộc công an thành phố có tổ chức công đoàn.
Các đoàn viên công đoàn, người lao động trong Công đoàn Công an Nhân dân thành phố Hà Nội đã được hòa mình trong không khí sôi động của hội thi gói bánh chưng.
chương trình giao lưu văn nghệ cũng như tham gia mua sắm tại các gian hàng

Không chỉ lan tỏa về cái yêu thương, thông điệp yêu thương và kết nối, không ai bị bỏ lại phía sau, mà đặc biệt nó tạo ra một cái không gian để cho đoàn viên công đoàn công an thành phố chia sẻ giao lưu với nhau để cùng nhau đồng hành vượt qua khó khăn, phấn đấu hoàn thành tốt nhiệm vụ năm 2024. Và nhắc đến Tết là nhắc đến công đoàn, nhắc đến sum vầy và nhắc đến chia sẻ yêu thương.
Cũng trong chương trình, ban tổ chức đã trao tặng 250 suất quà cho đoàn viên công đoàn công an thành phố, trao tặng cờ lưu niệm cho các đơn vị tham gia hội thi gói bánh chưng và gian hàng Tết.
Trong thời gian diễn ra hội thi, tổ chức giao lưu văn nghệ, hái hoa dân chủ với chủ đề Vui xuân đón Tết và bốc thăm may mắn tặng quà đoàn viên.
Tin an ninh trật tự, Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh vừa tạm giữ 7 đối tượng để điều tra về hành vi tổ chức sử dụng, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó, qua công tác nắm tình hình và bằng các biện pháp nghiệp vụ, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Bình Tân phối hợp với công an phường Bình Hưng Hòa A ập vào kiểm tra nhà hàng 279 trên đường Bình Long, phường Bình Hưng Hòa A, phát hiện 11 đối tượng tại hai phòng hát karaoke nghi vấn sử dụng ma túy.
Tại đây thu giữ gần 5,8 gram ma túy tổng hợp và một số dụng cụ sử dụng ma túy.
Sau khi củng cố hồ sơ tài liệu chứng cứ, Công an quận Bình Tân đã ra quyết định tạm giữ 7 đối tượng để điều tra về hành vi tổ chức sử dụng, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Giám đốc Công an tỉnh Bình Thuận vừa biểu dương và thưởng nóng cho ban chuyên án bắt giữ hơn 1 tấn pháo lậu trên địa bàn huyện Đức Linh.
Trước đó vào lúc 9 giờ 30 phút ngày 25 tháng 1, bằng các biện pháp nghiệp vụ, Công an huyện Đức Linh bắt quả tang đối tượng Lưu Văn Nhượng, 51 tuổi, trú tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, điều khiển xe ô tô bán tải dán biển số giả, vận chuyển pháo nổ từ biên giới Campuchia thuộc tỉnh Bình Phước về xã Vũ Hòa, huyện Đức Linh để giao cho Lê Thị Tươi, 52 tuổi, trú tại xã Vũ Hòa, huyện Đức Linh.

Tổng trọng lượng pháo thu giữ được ở cả hai địa điểm là 1.032 kg. Hiện công an huyện Đức Linh đã tạm giữ 4 đối tượng để điều tra. Được biết, đây là chuyên án đấu tranh với các đối tượng tàng trữ, vận chuyển, mua bán pháo trái phép trên địa bàn tỉnh Bình Thuận lớn nhất từ trước đến nay. Trước những thành tích của ban chuyên án, Đại tá Lê Quang Nhân, Giám đốc Công an tỉnh đã biểu dương và thưởng nóng 20 triệu đồng cho ban chuyên án.